Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng sớm nay ngày 1 tháng 4, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến một số nơi ở vùng núi phía Bắc.
Dự báo ngày và đêm nay không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, sau đó ảnh hưởng đến các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên ngày và đêm nay ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rông nhiều nơi.
Riêng khu vực Việt Bắc, Đồng bằng Bắc Bộ và các tỉnh Hòa Bình, Sơn La có khả năng mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm trên 24 giờ, có nơi trên 100 mm.
Thủ đô Hà Nội ngày có mưa rào và rải rác có rông, đêm có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.